Không chỉ tại Hà Nội, trước diễn biến số ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng tăng cao.
Nhiều địa phương đã phải ra văn bản khẩn dừng các hoạt động không thiết yếu như là karaoke, vũ trường, massage, làm đẹp.
Chỉ trong vòng 2 ngày, 24 và 25 tháng 11, Quảng Nam đã ghi nhận 92 ca mắc mới.
Trong đó nhiều ổ dịch liên quan đến các quán karaoke, quán ăn, trường học.
Chính vì vậy, kể từ 12 h ngày 26 tháng 11, Quảng Nam tạm dừng một số hoạt động.
Để tập trung công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 như karaoke, vũ trường, massage, quán bar.
dạp chiếu phim, trò chơi điện tử công cộng.
Kể từ 0 giờ ngày hôm qua, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cũng đã tạm dừng một số dịch vụ không thiết yếu tương tự.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống trong nhà, nhà hàng được mở cửa hoạt động đến 23 giờ hàng ngày.
Và phải đảm bảo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Tuyệt đối không kinh doanh dưới lòng đường, vỉa hè.
Ngoài ra, bốn xã Kỳ Tiến, Kỳ Phong, Kỳ Bắc, Kỳ Giang của huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hay tỉnh Bắc Ninh cũng đã siết chặt công tác phòng chống dịch.
Dừng các hoạt động không thiết yếu sau khi liên tục phát hiện các ca f.